Sáng nay ngày 6 tháng 11, phiên chất vấn và trả lời chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 chính thức bắt đầu.
Theo đó, buổi sáng, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thứ nhất thuộc lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Liên quan đến chất lượng, hiệu quả thực hiện chương trình quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Công tác tổ chức sản xuất gắn với thị trường tiêu thụ, ứng dụng khoa học công nghệ cao trong nông nghiệp.
Hợp tác mở cửa phát triển thị trường nông sản thủy sản, công tác phòng chống và kiểm soát dịch bệnh cho gia súc gia cầm.
Và chính sách hỗ trợ cho các hộ dân bị ảnh hưởng. Hoạt động khai thác, bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Công tác quản lý, hỗ trợ, xử lý tồn tại vướng mắc trong khai thác đánh bắt hải sản trên biển.
Người trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Buổi chiều, sau khi kết thúc nhóm vấn đề thứ nhất, Quốc hội tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thứ hai thuộc lĩnh vực công thương.
Liên quan đến công tác quản lý, điều tiết điện lực, việc thực hiện quy hoạch phát triển điện lực, quy hoạch năng lượng mới và năng lượng tái tạo.
Hoạt động xúc tiến thương mại, phát triển thị trường ngoài nước, thúc đẩy xuất khẩu hàng hóa, thương mại điện tử và kinh tế số.
Công tác quản lý thị trường, phòng chống gian lận thương mại, quản lý cạnh tranh, bảo vệ người tiêu dùng.
Phát triển ứng dụng cơ khí chế tạo trong nước, nâng cao tỷ lệ nội địa hóa, đổi mới công nghệ trong lĩnh vực công nghiệp.
Người trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.